Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố Trần Thị Thắm, 47 tuổi.
Ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột là chủ mưu thuê bốn đối tượng bắt giữ, đánh đập người khác.
Để đòi nợ 4,4 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó lực lượng công an đã khởi tố 4 đối tượng Đào Duy Thắng, Văn Hồng Mẫn, Nguyễn Văn Đô.
Cùng chú tại tỉnh Đắk Lắc và Nguyễn Duy Trọng chú tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng tháng 5 năm 2021, anh Nguyễn Văn Nhất Thắng, 31 tuổi.
Trú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc, có vay của Thắm khoảng 4,4 tỷ đồng.
Đến hạn trả nợ, anh Thắng chưa có tiền nên Thắm đã thuê Đào Duy Thắng đi đòi giúp khoản nợ trên.
Sau đó Duy Thắng đã gọi các đối tượng còn lại cùng đi đòi nợ.
Khoảng 9 giờ ngày 4 tháng 6, Thắm hẹn với anh Thắng đến nhà mình để bốn đối tượng này khống chế bắt giữ đánh đập.
Sau đó các đối tượng ép anh Thắng lên xe ô tô đưa đến huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Đến đêm ngày 4 tháng 6, lợi dụng sự sơ hở của các đối tượng, anh Thắng đã lấy được điện thoại và gửi định vị cho người thân.
Đến giờ ngày hôm sau, lực lượng công an đã áp sát vị trí giam giữ, vây bắt được nhóm đối tượng và giải cứu anh Thắng.